Hoa Kỳ. Tại cuộc gặp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn những đóng góp và sự ủng hộ của Hạ viện Quốc hội Hoa Kỳ nói chung và Ủy ban Đối ngoại Hạ viện nói riêng đối với quan hệ hai nước.
Thủ tướng đề nghị thời gian tới, hai bên tăng cường phối hợp, sớm đưa khuôn khổ quan hệ mới đi vào triển khai trên thực tế, trong đó chú trọng đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực.
Thủ tướng cũng mong muốn Quốc hội Hoa Kỳ ủng hộ việc Hoa Kỳ sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường cho Việt Nam, cũng như tiếp tục quan tâm dành nguồn lực hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả chiến tranh.
Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ và Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện bày tỏ mong muốn tiếp tục thúc đẩy hợp tác và trao đổi đoàn giữa Quốc hội hai nước trong thời gian tới.
Trong đó tập trung vào các lĩnh vực hai bên ưu tiên như kinh tế, thương mại, đầu tư, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chuyển lời mời Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, mời Chủ tịch McCarthy và các hạ nghị sĩ Hoa Kỳ sang thăm Việt Nam.
Chủ tịch McCarthy và các hạ nghị sĩ đã cảm ơn và vui vẻ nhận lời.
Tại cuộc tiếp Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Gina Raimondo, Thủ tướng Chính phủ đề nghị Bộ Thương mại Hoa Kỳ sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Tiếp tục quan tâm thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại song phương, nhất là khuyến khích các doanh nghiệp công nghệ cao của Hoa Kỳ làm ăn kinh doanh tại Việt Nam, tăng cường trao đổi đoàn, chia sẻ kinh nghiệm.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng đề nghị hai bên tạo đột phá trong hợp tác khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, giáo dục đào tạo, đồng thời thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa hợp tác chống biến đổi khí hậu, tăng trưởng xanh, phát triển năng lượng tái tạo.
Bộ trưởng cho biết các doanh nghiệp Hoa Kỳ rất quan tâm đến Việt Nam để tìm kiếm cơ hội kinh doanh và đầu tư và tin tưởng sau khi hoàn tất đàm phán khuôn khổ kinh tế Ấn Độ-Thái Bình Dương vì thịnh vượng IPEF, các doanh nghiệp, các quỹ đầu tư sẽ đầu tư mạnh mẽ vào Việt Nam.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai.
Thủ tướng Chính phủ và đại diện thương mại Hoa Kỳ đều nhất trí việc hai nước xác lập khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, mở ra giai đoạn mới cho hợp tác đầu tư sâu rộng giữa hai nước, đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Thủ tướng đề nghị hai bên tích cực phối hợp để nhanh chóng hiện thực hóa các thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước, trong đó có việc Hoa Kỳ ưu tiên thúc đẩy lộ trình công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam, mở cửa thị trường hơn nữa cho hàng hóa của Việt Nam.
Đại diện Thương mại Hoa Kỳ khẳng định Hoa Kỳ luôn coi Việt Nam là đối tác quan trọng ở khu vực, mong muốn tiếp tục thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại song phương và cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ sẽ đóng góp phần tiếp tục thúc đẩy quan hệ hai nước trong thời gian tới.
Đến với những tin tức khác, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 26 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên làm việc sáng nay, Thường vụ Quốc hội thảo luận về dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Vấn đề liên quan đến tiêu chuẩn quy chuẩn nhà ở trên địa bàn thủ đô đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Góp ý vào dự thảo luật, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị tiếp tục rà soát, nghiên cứu để thể chế hóa đầy đủ cụ thể các chủ trương để thủ đô Hà Nội phát triển như mục tiêu đề ra trong nghị quyết của Trung ương, Bộ Chính trị.
Với tính chất là thủ đô, Chủ tịch Quốc hội cho rằng Hà Nội cần có tiêu chuẩn, quy chuẩn cao hơn so với các thành phố khác, đơn cử như quy chuẩn về nhà ở trên địa bàn. Thì tôi cũng đề nghị là Ủy ban pháp luật này.